Liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng tại công ty trách nhiệm hữu hạn sửa chữa và đóng tàu Phan Thiết, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an tỉnh đã không quản nguy hiểm khó khăn, dũng cảm lao vào đám cháy để cứu tài sản của nhân dân.
Tại thời điểm các chiến sĩ triển khai công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, phóng viên ANTV đã có mặt để ghi nhận những hình ảnh tại hiện trường.
Thưa quý vị, sau hơn 4 giờ nỗ lực với sự tham gia của hàng trăm cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Thì vụ cháy xảy ra tại khu vực sửa chữa và đóng tàu đã được dập tắt và khống chế.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục là phun nước để mà ngăn ngừa đám cháy bùng phát trở lại.
Thông tin tại hiện trường từ Công an tỉnh Bình Thuận, đã có 11 tàu cá đang trong quá trình sửa chữa bị hư hại do đám cháy gây ra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định trong quá trình hàn ống bô tàu, nhóm công nhân đã sơ ý làm tia lửa hàn.
Rơi vãi xuống sàn tàu và bén vào dầu nhớt gây ra vụ cháy.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ thiếu trang thiết bị, thêm vào đó chất cháy lan nhanh đã khiến ngọn lửa bùng phát và lan sang các con tàu lân cận.
Đây là một cái vụ cháy rất là phức tạp, diễn biến nhanh.
Thời điểm xảy ra vụ cháy là cái thời điểm bến tàu đang sửa chữa cố định.
Thứ hai nữa là mùa gió sóc, gió bấc rất mạnh.
Cho nên là khi ngọn lửa bùng phát thì trên các loại tàu này có rất là nhiều dầu và các loại chất dễ cháy khác.
Cho nên nó bùng phát rất là nhanh.
Bên cạnh đó thì cái địa hình đi vào để xe chữa cháy và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp vào bên trong cũng hết sức là khó khăn.
Chúng tôi phải đập tường để đưa phương tiện chữa cháy vào bên trong.
Cộng với cái thời điểm ngày hôm nay thì toàn thành phố Phan Thiết lại cúp điện.
Cho nên là không huy động được hệ thống bơm thủy lực từ dưới sông.
Tất cả phụ thuộc vào cái vòi chứa nước, vòi chữa cháy của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Nhận được tin báo cháy của quần chúng và xác định đám cháy có thể phát triển lớn thì đơn vị đã huy động tổng lực tất cả các lực lượng của đơn vị PC07.
Đồng thời thì báo cáo với lãnh đạo tỉnh.
Báo cáo với đề xuất với Ủy ban tỉnh huy động tổng lực kể cả quân đội, biên phòng và các lực lượng công an quân sự của địa phương để tham gia vụ cháy này.
Mặc dù đối mặt với nguy hiểm do ngọn lửa bùng phát mạnh, trên các tàu chứa một lượng lớn dầu máy và bình ga, kết cấu thân tàu có thể bị đổ sập bất cứ lúc nào.
Song lực lượng tham gia chữa cháy đã nỗ lực hết mình để cứu tài sản cho nhân dân.
Với nhiệm vụ của một người lính cứu hỏa thì chúng tôi đã không không.
Kể nguy hiểm với các chất cháy trên tàu, xăng dầu, ga, chúng tôi đã cố gắng tìm mọi cách nhanh nhất, những biện pháp chữa cháy hiệu quả nhất để khống chế đám cháy lan ra những con tàu, những cái ghe còn lại.
Với nỗ lực của anh em của chúng tôi thì các đồng đội của chúng tôi thì sau 4 tiếng thì chúng tôi cũng đã cố gắng dập tắt được đám cháy và khống chế cho đám cháy không cháy lan sang những các ghe còn lại để giảm thiệt hại về mức.
Thấp nhất cho nhân dân.
Hiện nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy, cũng như thống kê thiệt hại, từ đó có phương án hỗ trợ cho những chủ tàu bị ảnh hưởng.